Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của rãnh thấp xích đạo lại kết hợp với những nhiễu động gió đông từ biển di chuyển vào, nên đêm ngày hôm qua khu vực miền Tây của Nam Bộ tiếp tục.
Dự báo trong đêm nay và chiều tối mai, những cơn mưa rào rải rác vẫn tiếp tục lặp lại ở các tỉnh thành miền Tây.
Thế nhưng mà cường độ thì sẽ giảm hơn.
Tuy nhiên, quá trình giảm mưa này chỉ mang tính chất tạm thời vì sang đến ngày mai.
Thì cùng với quá trình lấn về phía tây của khối không khí biển, mưa ở khu vực Nam Bộ sẽ lại gia tăng.
Mưa tăng cả về diện cũng như lượng và vùng mưa lúc này sẽ không chỉ còn tập trung ở khu vực miền Tây nữa.
Mà còn lan sang đến cả miền Đông của Nam Bộ.
Trở ra với các tỉnh thành phía Bắc, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Những nhiễu động trong đới gió đông sẽ suy yếu dần.
Các tỉnh ở khu vực miền Bắc cũng như là Trung Bộ sẽ chịu ảnh hưởng chính của khối không khí lạnh lệch đông.
Và thời tiết nói chung khá ổn định.
Trời phổ biến nhiều mây về đêm và sáng, cùng với đó là lớp sương mù dày đặc hơn.
Ở các tỉnh thành ven biển phía Bắc cũng như là ở khu vực Trung Bộ.
Tầm nhìn xa vì thế giảm xuống và ảnh hưởng không nhỏ đến quá trình lưu thông của người dân.
Sang đến ban ngày thì mây giảm nhanh và trời tiếp tục chuyển nắng.
Mặc dù mưa có xu hướng quay trở lại trong những ngày sau đó nhưng mà cường độ không quá lớn.
Trên biển trong ngày và đêm nay, thời tiết xấu vẫn còn diễn ra ở các vùng biển.
Từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, từ Bình Thuận đến Cà Mau và Cà Mau đến Kiên Giang.
Tại đây do chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo cùng với nhiễu động trong đới gió đông.
Trời nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Thậm chí là từ ngày mai trở đi thì mưa rông sẽ còn có xu hướng gia tăng hơn cả về diện và lượng.
Vùng thời tiết xấu còn có khả năng là mở rộng lên cả khu vực phía Bắc.
Tầm nhìn xa vì thế giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa, kèm theo đó là các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Tố, lốc, gió giật mạnh. Do vậy, các tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này cần hết sức lưu ý.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.